Từ đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đến nay thì tỉnh Quảng Ninh là điểm đến được đông đảo du khách trong và ngoài nước lựa chọn. Mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến đường tăng đột biến.
Để tăng cường các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân du khách đi lại an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ các biện pháp kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm an toàn giao thông, đặc biệt là trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng chất ma túy.
để tăng cường các biện pháp đảm bảo chất tự an toàn giao thông phục vụ nhân dân du khách đi lại an toàn phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng ninh đã triển khai đồng bộ các biện pháp kịp thời phát hiện ngăn chặn xử lý các hành vi vi phạm an toàn giao thông đặc biệt là trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn sử dụng chất ma túy
Phố Hạ Long, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã phát hiện ngăn chặn 30 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn. Trong đó, nhiều trường hợp vi phạm ở mức cao, thậm chí có những biểu hiện mất tự chủ.
phòng cảnh sát giao thông đồng bộ số hai đã phát hiện ngăn chặn ba mươi trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn trong đó nhiều trường hợp lái xe vi
Chúng tôi chủ động xây dựng các phương án và phối hợp các địa phương tăng cường các chốt kiểm tra nồng độ cồn, kiểm tra ma túy để phát hiện với hành vi vi phạm với tinh thần là kiên quyết, triệt để, không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Thật ra cái việc này ấy, nếu mà lực lượng chức năng mà xử lý nghiêm thì sẽ rất là tốt cho người dân, bởi vì là có rất nhiều vụ tai nạn liên quan đến bia đến rượu rồi.
Nên là mong là lực lượng chức năng xử lý nghiêm hơn thì sẽ làm nâng cao ý thức của người dân hơn.
Cùng với việc xử lý theo quy định, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh cũng tiến hành xác minh để gửi thông báo về cơ quan đơn vị đối với những trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên.